Những ngày vừa qua thì nhiều người Nga tại một số khu dân cư ở thủ đô Moscow không khỏi bất ngờ khi mà được phát miễn phí những chiếc khẩu trang vải xinh xắn, sạch sẽ.
Và họ còn bất ngờ hơn khi mà được biết rằng những chiếc khẩu trang này là món quà hết sức ý nghĩa, là tấm lòng của cộng đồng người Việt Nam gửi tới các bạn Nga trong bối cảnh đại dịch Covid-19 đang bùng phát mạnh mẽ ở nước này.
Minh Thùy, một cô gái quê ở Đắk Lắk theo chồng sang sinh sống ở Moscow, là một trong những người mở màn cho chiến dịch tặng khẩu trang cho các bạn Nga trong cộng đồng người Việt.
Thùy đã tự may khẩu trang để tặng cho người có nhu cầu, nhưng do nguyên liệu khan hiếm nên Thùy đã kết nối với cộng đồng người Việt trên Facebook để kêu gọi sự hỗ trợ. Đi siêu thị em thấy họ không có khẩu trang đeo mà họ làm hai cái miếng vải á, xong rồi họ chỉ cột lại thôi, xong rồi họ đeo á. Ừ, mà nhiều người lớn tuổi á, người ta đeo như vậy á thì em thấy tội quá, thì em đứng tần ngần em nhìn luôn mà về tối em khóc. Cũng giống như
thùy đã tự mai khẩu trang để tặng cho người có nhu cầu nhưng do nguyên liệu khan hiếm nên thùy đã kết nối với cộng đồng người việt trên facebook để kêu gọi sự hỗ trợ
Nay, nhóm của anh Nam đã quyên góp được khoảng 20.000 chiếc khẩu trang.
Những hình ảnh và câu chuyện phát khẩu trang miễn phí của các anh chị đã được kể lại cặn kẽ trên trang Muscovic Mark và tài khoản Facebook Moscow Thú vị.
Hy vọng những thông tin này sẽ được lan tỏa rộng.